Vài năm trở lại đây, họ đã sản xuất và đã tung ra thị trường nhiều sản phẩm phim hoạt hình 3D thương hiệu Việt.
Theo dự báo của các chuyên gia, thì trong một tương lai không xa, dòng phim này sẽ trở thành lựa chọn hàng đầu của các nhà làm phim.
Để cùng hiểu rõ hơn về vấn đề này, xin mời quý vị chúng ta sẽ cùng gặp gỡ với khách mời trong chương trình ngày hôm nay.
Xin giới thiệu đến quý vị và các bạn nghệ sĩ nhân dân đạo diễn Hà Bắc.
Xin chào ông, cảm ơn ông ngày hôm nay đã dành thời gian tham gia chương trình của chúng tôi.
Vâng, trước khi bắt đầu chương trình ngày hôm nay thì xin mời ông cùng với quý vị khán giả chúng ta sẽ cùng theo dõi một đoạn phóng sự ngay sau đây.
Phim hoạt hình 3D có thể hiểu đơn giản là những hình ảnh được dựng nên một cách sống động như thật với sự giúp đỡ của các phần mềm đồ họa vi tính. Mọi hình ảnh trong hoạt hình.

hình ảnh trong hoạt hình đồ họa ba d phải đảm bảo có ba chiều chiều dài chiều rộng chiều sâu

việc sản xuất các hình ảnh ba d dựa trên hai loại kỹ thuật chính đó là ba d amination và ba d motion capture

đây là trích đoạn của bộ phim hoạt hình ba d thực tế ảo đầu tiên của việt nam painted flower

Với cá tính năng động, nhân lực trẻ, Việt Nam ngày càng tiếp cận nhanh chóng với sự phát triển của công nghệ.
Mang lại nhiều cơ hội tiềm năng cho phim hoạt hình 3D tại Việt Nam.
Đến đây thời lượng chương trình Câu chuyện hội nhập cũng đã hết.
Xin cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi chương trình.
Xin kính chào và hẹn gặp lại.